Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố về biến chủng mới của COVID-19. Biến thể ở châu Phi này có gì đáng sợ, khiến cho cả châu Âu phải quan ngại? Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây. Liên minh châu Âu EU hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang có kế hoạch dừng hoạt động đi lại bằng đường hàng không từ miền Nam châu Phi nhằm chống lại sự lây lan của biến thể mới.
Chủ tịch Ủy ban EU Ursula von der Leyen cho biết bà đề xuất phối hợp chặt chẽ với các quốc gia thành viên kích hoạt chế độ phanh khẩn cấp để ngăn chặn việc di chuyển bằng đường hàng không từ khu vực phía nam châu Phi.
Biến thể SARS-CoV-2 mới, được biết đến là B.1.1.529, đã được phát hiện ở.
Nam Phi mà các nhà khoa học cho là mối lo ngại vì số lượng đột biến cao và lây lan nhanh chóng trong giới trẻ ở tỉnh Gauteng.
Phía Đức cho biết đề xuất của bà von der Leyen có thể được ban hành vào sau tối ngày 26 tháng 11 theo giờ địa phương.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn cho biết các hãng hàng không trở về từ Nam Phi sẽ chỉ được phép chở công dân Đức và người nhập cảnh sẽ phải cách ly trong 14 ngày, dù cho họ đã được tiêm phòng hay chưa.

và cho có bao bộ sự quan tâm quan tâm cho yep map và các alan maritime
Xuất cấm bay được đưa.
Từ trưa ngày 26 tháng 11 theo giờ địa phương và bất kỳ.
Quốc gia đó sẽ phải xét nghiệm. Các quan chức Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ họp vào trong ngày 26 tháng 11.
Để đánh giá biến thể mới và quyết định có đặt tên theo bảng chữ cái Hy Lạp hay không.
Khuyến cáo thắt chặt xét nghiệm COVID-19 đối với du khách ở Ấn Độ được đưa ra trong bối cảnh nước này.
Lo ngại về một biến thể virus SARS-CoV-2 mới sau khi nới lỏng một số hạn chế đi lại vào đầu tháng 11 này.
Bộ Y tế Liên bang Ấn Độ cho biết, theo các báo cáo, đột biến trong biến thể mới được xác định là.
B11529 có tác động nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Rajesh Bhushan cho biết biến thể này được báo cáo là có số lượng đột biến cao đáng kể.
Và do đó có tác động nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng đối với đất nước do các hạn chế thị thực.
Được nới lỏng gần đây và việc mở cửa du lịch quốc tế.
Trong khi đó, Úc cho biết nước này đang điều tra về biến thể mới lây lan ở Nam Phi.
Và cảnh báo có thể đóng cửa biên giới đối với các du khách đến từ quốc gia châu Phi này.
Nếu rủi ro từ chủng mới gia tăng.
Nghiêm ngặt hơn, Bộ Y tế Singapore hôm 26 tháng 11 cho biết tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây.
Sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh Singapore từ 23 giờ 59 phút theo giờ địa phương ngày 27 tháng 11.
Đài Loan cho biết du khách đến từ các quốc gia Nam Phi có nguy cơ cao sẽ phải cách ly.
Tại các cơ sở kiểm dịch.
Do chính quyền điều hành trong 14 ngày.
Tuy nhiên, đầu tuần này, New Zealand tuyên bố sẽ mở lại biên giới cho du khách quốc tế.
Đã tiêm phòng đầy đủ từ ngày 30 tháng 4.
Khi được hỏi liệu kế hoạch đó có bị trì hoãn do biến thể mới hay không.
Thủ tướng Jacinda Ardern nói rằng nước này có một số biện pháp sẵn có, hoạt động như một lớp bảo vệ.
Như vậy, biến thể B.1.1.529 đều được các nhà khoa học trên toàn thế giới cảnh báo.
Vì số lượng đột biến cao, giúp virus SARS-CoV-2 kháng thuốc hơn.
Tăng khả năng lây nhiễm và dẫn đến các triệu chứng bệnh nghiêm trọng hơn.
Lần đầu tiên được xác định ở Nam Phi vào đầu tuần này, biến thể B.1.1.529 đã lây lan sang các nước láng giềng.
Bao gồm Botswana, là nơi virus được phát hiện ở những người tiêm chủng đầy đủ.
Hai trường hợp mắc biến thể B11529 cũng được phát hiện ở Hồng Kông.
Đồng thời là hai du khách đến từ các vùng phía Nam châu Phi.
Các giáo sư tiến sĩ đã bỏ thời gian nghiên cứu và đưa ra 5 điều cần biết về siêu biến thể.
Được đánh giá là nguy hiểm này.
Thứ nhất, giáo sư sinh học Tulio de Oliveira ở Nam Phi cho biết.
Biến thể B.1.1.529 mang một số lượng lớn đột biến bất thường và rõ ràng là rất khác biệt.
So với các biến thể SARS-CoV-2 trước đó.
Hơn 100 trường hợp liên quan đến biến thể này được ghi nhận ở Nam Phi.
Bên cạnh một số trường hợp khác ở Botswana láng giềng.
Thứ hai, nhà dịch tễ học Eric Fading nói rằng.
Các mẫu thu thập từ hai bệnh nhân nhiễm B.1.1.529 ở Hồng Kông.
Có tải lượng virus rất cao.
Điều đáng lo ngại hơn là nó có thể lây nhiễm qua đường không khí.
Thứ ba, biến thể B11529 có tổng thể 50 đột biến.
Bao gồm hơn 30 đột biến ở protein gai.
Đáng lo ngại, có 10 đột biến trên vùng liên kết thụ thể của biến thể B.1.
So với chỉ hai đột biến trên biến thể Delta.
Thứ tư, bác sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của WHO cho hay.

Có quá nhiều đột biến nên sẽ tác động đến hành vi của virus SARS-CoV-2.
Trong khi hiện tại chúng ta chưa biết nhiều về biến thể này.
Thứ năm, nhiều quốc gia đã phản ứng một cách thận trọng với biến thể mới.
Các chuyên gia lo ngại nó có thể cản trở nỗ lực toàn cầu nhằm vượt qua đại dịch COVID-19.
Ông Francois Balloux, giám đốc Viện Di truyền UCL.
Cảnh báo biến thể mới này có khả năng phát triển trong quá trình nhiễm trùng của một người bị tổn thương miễn dịch.
Có thể ở một bệnh nhân HIVS chưa được điều trị.
Trong khi đó nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của biến thể mới.
Nhà dịch tễ học Eric Fading nói rằng tỷ lệ dương tính với COVID-19 ở Nam Phi đã tăng từ 1% lên 30% chỉ trong một tuần.
Điều mà chính phủ các nước và Bộ Y tế Thế giới lo sợ nhất là vaccine kém hiệu quả trước biến thể mới B.1.1.529 với số lượng đột biến cao.
Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết biến thể có tên.
B11529 có tới 32 đột biến trong protein gai, bộ phận vốn giúp cho virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào con người.
Và chính là mục tiêu mà hầu hết các loại vaccine nhắm đến để tạo ra hệ miễn dịch chống lại COVID-19.
Các đột biến ở protein gai có thể ảnh hưởng đến khả năng truyền bệnh và lây lan của virus.
Song cũng khiến các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh hơn.
Theo cơ quan an ninh y tế Anh, đây là biến thể quan trọng nhất mà giới chức y tế nước này phải đối mặt cho đến nay.
Và nghiên cứu khẩn cấp đang được tiến hành.
để tìm hiểu thêm về khả năng lây truyền, mức độ nghiêm trọng và tính nhạy cảm với vaccine.
Do lo ngại mức độ lây nhiễm, Anh cũng đã ngay lập tức đưa các hạn chế đi lại đối với Nam Phi và 5 quốc gia láng giềng của Nam Phi.
Chuyển qua thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 200.701 trường hợp mắc COVID-19, 3.629 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 260,5 triệu ca.
Trong khi 5,2 triệu người không qua khỏi.
Cuộc sống bình thường mới đang từng bước đến với người dân nhiều nước trong bối cảnh tình hình dịch bệnh có chiều hướng hạ nhiệt.
Thêm nhiều quốc gia đã mở cửa trở lại, song nguy cơ dịch tái bùng phát vẫn đang đe dọa một số nước.